Thưa quý vị, các hãng thông tấn của Nga đưa tin 7 người đã thiệt mạng và 26 người khác bị thương.
Trong vụ hỏa hoạn xảy ra vào ngày 21 tháng 4 tại một viện nghiên cứu quân sự ở thành phố Tver, Tây Bắc nước này.
Hình ảnh trên truyền hình Nga cho thấy khói đen dày đặc bốc lên từ tòa nhà 4 tầng.
Nơi đặt trụ sở của Viện Nghiên cứu Trung ương của lực lượng Không quân Vũ trụ Nga.
Một số người bị thương đã được đưa đến bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho thấy nguyên nhân vụ cháy là do sự cố điện.
Trong khi đó, một số nguồn tin khác cho biết hỏa hoạn bao trùm diện tích 1.000 m2.
Hỏa hoạn xảy ra khá phổ biến ở Nga.
Mỗi năm nước này ghi nhận hàng trăm vụ cháy mà nguyên nhân thường là do cơ sở hạ tầng xuống cấp.
Và quản lý các quy định về an toàn còn lỏng lẻo.